Tại thành phố Tam Kỳ, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và cơ quan hợp tác quốc tế Hàn Quốc KOICA.
Tổ chức lễ ký kết biên bản thảo luận về dự án xây dựng thành phố thông minh tại thành phố Tam Kỳ.
Theo đó, KOICA sẽ viện trợ không hoàn lại số tiền 9 triệu đô la Mỹ giúp thành phố Tam Kỳ xây dựng đô thị thông minh.
Theo biên bản ký kết, mục tiêu của dự án là phát triển nền tảng dữ liệu đô thị thông minh.
Để xây dựng dịch vụ đô thị thông minh, nâng cao năng lực giải quyết thủ tục hành chính.
Và chính quyền điện tử phục vụ nhân dân, doanh nghiệp, xây dựng không gian hỗ trợ doanh nghiệp.
Khởi nghiệp và thông tin, quản lý du lịch địa phương, quản lý môi trường, quản lý giao thông.
Và hình thành một số công trình xanh.
Xây dựng định hướng chiến lược đô thị thông minh cho tỉnh Quảng Nam ở 4 đô thị gồm Tam Kỳ, Hội An, Điện Bàn và Núi Thành.
Thời gian thực hiện dự án từ năm 2020 đến 2025.
Trong thời gian qua, tổ chức KOICA đã quan tâm, dành nhiều sự giúp đỡ cho tỉnh Quảng Nam.
Đây là dự án lớn thứ hai sau Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam được KOICA tài trợ.